Thưa quý vị, trong cuộc sống hàng ngày, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, sự nghi ngờ về lòng trung thủy.
Và những cơn cuồng ghen mù quáng khiến cho nhiều người đã không thể kiểm soát được bản thân.
Sẵn sàng đe dọa, thậm chí là ra tay sát hại.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 41 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Để điều tra làm rõ về hành vi đe dọa giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó, đối tượng Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy, 56 tuổi, trú xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Chửi bới đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa, 29 tuổi.
chú tỉnh Đồng Nai, là vợ cũ của Lan đã ly hôn.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng và dùng chậu cảnh ném vào nhà bà Thủy.
Nên bà Thủy cùng gia đình đã thuê nhà nghỉ để ở vì lo sợ Lan sẽ giết cả gia đình.
Nhận được tin báo, công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan tại huyện Long Thành, Đồng Nai.
Công an thu giữ một khẩu súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế dài hơn 1 mét. Tôi có.
Một số hình ảnh và tin nhắn đe dọa chị Khoa với mục đích là mong muốn chị Khoa quay về. Tôi có vào nhà bà Thủy, xách một con dao vào mục đích hăm dọa, hù dọa để cho Khoa quay về, nhưng không thấy gì nên và công an bắt tôi. Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Lý Thành Trọng, 31 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm nên ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trọng mang theo con dao tự chế và một con dao Thái Lan xông vào quán cà phê Kim ở xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch.
Chém một nhát trúng đầu một người phụ nữ 37 tuổi.
và làm bị thương một người vào can ngăn vụ việc. Cái vụ việc này thì cho thấy rằng là cái hoạt động của tội phạm hiện nay rất manh động, liều lĩnh, bất chấp pháp luật. Thì cũng đề nghị là bà con nhân dân, thứ nhất là hạn chế xảy ra những cái mâu thuẫn, đặc biệt là những cái quan hệ về nợ nần, rồi đất đai, rồi quan hệ hôn nhân gia đình, ghen tuông tình ái đấy, hạn chế. Và khi mà nếu mà xảy ra những cái trường hợp như thế này.
Là ngay lập tức phải báo cho cơ quan công an và phải hết sức bình tĩnh và cộng tác với cơ quan công an, phối hợp với cơ quan công an thì là mới ngăn chặn được.
Để đấu tranh, hạn chế loại tội phạm này, bên cạnh việc đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Thì vấn đề hỗ trợ giải quyết, sự quan tâm của gia đình cần được đề cao.
Qua đó, kịp thời phát hiện các mâu thuẫn để hỗ trợ các bên liên quan xử lý mâu thuẫn, không để xảy ra sự việc đáng tiếc.